Nguyên. Người phụ nữ từng 14 năm chịu án phạt tù sau khi bước ra khỏi cánh cửa trại giam với khát vọng thay đổi cuộc đời.
Và đã thành công với mô hình nuôi trâu sạch thương phẩm, đạt chứng nhận tiêu chuẩn sản phẩm OCOP tại tỉnh Thái Nguyên.
Đây là trang trại nuôi trâu sạch với quy mô trung bình 30 đến 50 con.
Cao điểm lên đến 70 con trâu của chị Vũ Thị Hương.
Sau hơn 10 năm khởi nghiệp để có được quy mô trang trại nuôi như ngày hôm nay.
Có lẽ khó ai có thể hình dung những khó khăn mà chị đã trải qua cùng với sự quyết tâm mạnh mẽ làm lại cuộc đời của một người phụ nữ hoàn lương.
Từng mang án phạt 18 năm tù về tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Tôi đi trại từ năm 1998 đến 2000.
Tôi được giảm 4 năm.
Ngày xưa là có bãi vàng, bãi quặng.
Khi đấy thì dân trí nó thấp.
Sự hiểu biết xã hội kém nên là thấy đồng tiền lời trước mắt, không nghĩ đến hậu quả.
Tôi đã mắc phải mua bán trái phép chất ma túy và bị xử án phạt 18 năm tù.
Đến khi bị bắt vào trại thì bắt đầu mới thấy, mới được các cán bộ cho giáo dục, cho đi học mới biết đây là cái sai trái của mình.
Vào trại giam lúc 28 tuổi, khi đó không chỉ mình chị Hương mà cả chồng cũ của chị.
Cả hai vợ chồng cùng đi chịu án với tội danh liên quan đến ma túy.
Hai con nhỏ, một 7 tuổi, một 3 tuổi, chị Hương đành nhờ hết vào người thân chăm sóc.
Đó cũng là nỗi ân hận và cảm thấy có lỗi nhất của chị đối với các con và gia đình.
Cũng chính nỗi ân hận đó, sau này.
Lại giúp chị Hương có thêm hai người con nữa bởi sự đồng cảm, tình thương và là bản năng của một người mẹ đối với những đứa trẻ thiếu thốn tình cảm.
Phải xa bố mẹ trong hoàn cảnh đặc biệt khi còn quá nhỏ.
Sau thời gian phấn đấu cải tạo tốt, từ bản án 18 năm tù giam, chị Hương được giảm án 4 năm.
Năm 2012, sau 14 năm chịu án, chị Hương bước ra khỏi cánh cổng trại giam.
Trở về với hai bàn tay trắng.
Cũng là lúc chị Hương hoàn thành thủ tục ly hôn với chồng.
Thời điểm đó, đứng trước quá nhiều khó khăn chồng chất cả về kinh tế và tinh thần.
Chị Hương đã cố gắng suy nghĩ một cách tích cực để giúp bản thân bình tâm làm lại cuộc đời, kiếm sống, nuôi dưỡng hai con sau thời gian dài xa cách.
Khi tôi ra trại thì nói chung là đi 7, 8 năm thì không còn gì nữa.
Trở về với hai bàn tay trắng. Cũng may là được Bạch Mai là.
Có người quen xin cho tôi vào làm tạp vụ ở đấy.
Tôi làm mất 2 năm.
Tôi gom góp tiền những đồng lương ít ỏi.
Nói chung người ta chỉ có 3 triệu.
3 triệu nhưng các bác sĩ thì ở dưới rất là tận tình giúp đỡ thôi.
Thế là tôi ở đấy xong là được gom góp được mấy chục triệu rồi tôi trở về địa phương là tôi khởi nghiệp.
Từ Hà Nội trở về Đại Từ Thái Nguyên bằng số tiền đã tích góp được.
Chị Hương đầu tư chăn nuôi lợn rừng, nuôi gà, rồi xây dựng khu nuôi chó.
Năm 2018, nhận thấy nuôi trâu có lợi nhuận cao.
Từ số vốn đã có lại được, chính quyền và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị trấn Quân Chu tạo điều kiện hỗ trợ.
Chị Hương đã vay vốn của ngân hàng.
Chị đầu tư mở rộng chăn nuôi.
Chị Vũ Thị Hương thì mà sau khi mà chị tái hòa nhập với cộng đồng, hoàn cảnh rất là đặc biệt khó khăn.
Bởi vì là hai vợ chồng từ ở trại cải tạo về và với bốn người con đang ăn học.
Nên là chị cũng rất là khó khăn.
Chị cũng tìm đủ mọi việc để làm.
Cũng chăn nuôi từ những con nhỏ, xong rồi chăn dần lên những con to.
Thế nhưng mà cũng đều mang cái hiệu quả kinh tế không cao.
Hội Liên hiệp Phụ nữ đứng ra để tín chấp, tức là nhận ủy thác với ngân hàng nông nghiệp và ngân hàng Chính sách xã hội.
Và hướng dẫn cho gia đình nhà chị làm đơn, làm hồ sơ.
Thì là chị vay được 150 triệu thì chị phát triển là nuôi trâu.
Bên chính quyền rồi là bên phụ nữ xóm xã động viên tôi và giúp đỡ cho tôi vay vốn của nhà nước chính sách.
Ngân hàng Chính sách.
lúc đầu tôi vay được năm mươi triệu rồi
Thế xong sau 30 triệu.
Sau đợt sau lại cho vay được 50 triệu.
Thế xong là tôi bắt đầu tôi mới vay ngân hàng phát triển nông thôn.
Agribank là tôi vay được 100 triệu.
Là tất cả được 150 triệu.
Tôi khởi nghiệp, bắt đầu tôi lấy chăn nuôi, ý tưởng chăn nuôi trâu.
Cái này ao chăn nuôi trâu là tôi ấp ủ từ trại Phú Sơn 4.
Vì tôi quản lý đội chăn trâu.
Quá trình chăn trâu thì tôi thấy chỉ chăn bằng cỏ mới lại ăn cỏ nước lã nên thôi.
Tôi thấy ý tưởng như thế là thấy hợp lý hơn.
Nên tôi về tôi đã góp vốn từ nhỏ đến lớn.
Xong là tôi nuôi trâu.
Sau 4 năm đầu tư nuôi trâu sạch.
Đến nay chị Hương đã xây dựng được khu chuồng nuôi quy mô với hơn 20 khoang.
Để nuôi nhốt trâu từ lớn đến nhỏ.
Số lượng cũng tăng dần lên mỗi năm.
Trâu nuôi từ trang trại của chị Hương được xuất bán vài chục con mỗi lần.
Bên cạnh việc bán theo số lượng lớn.
Chị còn nuôi trâu giống và mổ thịt bán lẻ cho người dân địa phương.
Nhờ học hỏi nhiều kỹ thuật chăn nuôi trâu.
Đàn trâu của chị Hương luôn phát triển.
Thu nhập từ việc nuôi trâu mang lại cho chị Hương từ 300 đến 400 triệu đồng mỗi năm.
Đặc biệt, mô hình khởi nghiệp chăn nuôi trâu sạch thương phẩm của chị Hương.
Đã đoạt giải nhì tại cuộc thi phụ nữ khởi nghiệp.
Nâng tầm thương hiệu sản phẩm OCOP năm 2021 của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thái Nguyên.
Đây cũng là kết quả khẳng định phần nào đó.
Những nỗ lực của chị Vũ Thị Hương trong việc vượt qua quá khứ lỗi lầm.
Để xây dựng lại một cuộc đời thiện lương. Hàng năm, Công an huyện đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, các tổ chức cá nhân, các doanh nghiệp trên địa bàn tạo điều kiện để người chấp hành án trở về địa phương có.
Tạo sinh kế để người tái hòa nhập cộng đồng thực hiện tốt cái nghĩa vụ của bản thân. Trường hợp của chị Vũ Thị Hương ở xóm Đền, thị trấn Quân Chu.
Thì luôn luôn được quan tâm tạo điều kiện trong việc tái hòa nhập cộng đồng.
Cụ thể là công an huyện đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Quân Chu.
Và các ban ngành đoàn thể tại xã Quân Chu.
Thường xuyên quan tâm, giáo dục và giúp đỡ cho chị Vũ Thị Hương.
Để tạo công ăn việc làm ổn định.
Để có được cơ ngơi như hiện nay.
Là nhờ có sự đồng hành.
Chia sẻ của người.
Trong hiện tại, đó là Nguyễn Quốc Trường.
Cuộc hôn nhân của anh chị bắt nguồn từ mối quan hệ quen biết.
Và xem nhau như bạn bè trong thời gian cải tạo.
Tại trại giam Phú Sơn vì đều quê ở Đại Từ.
Sau khi hết thời gian thi hành án.
Cả hai trở về địa phương.
Cùng hoàn cảnh người hoàn lương lại đều một mình nuôi con nhỏ.
Chị Hương và anh Trường đã quyết định đến với nhau.
Xây dựng gia đình.
Động viên nhau vượt qua những mặc cảm.
Của người vừa bước ra khỏi cánh cửa.
Trại giam, làm lại cuộc đời mới.

Kiểu gia đình đưa.

gia đình nhà tôi cũng đưa con xuống thăm
Tình cờ gặp cùng nhau.
Những đứa trẻ nó vô tội, nó bơ vơ bố mẹ.
Đấy, xong là nảy sinh ra những tình cảm.
Sau này khi về thì anh ra trước.
Anh hết án anh ra trước.
Anh ấy về anh chờ tôi.
Thế là khi.
Trở về thì.
Hai người có một cái quyết tâm, nói chung cũng nói với nhau là.
Bây giờ hai bàn tay trắng này.
Xác định là chung một mái nhà.
Thì phải có một cái nghị lực thật cao.
Mà trong khi đó là anh ấy về.
Anh ấy lại bị tái lại nghiện.
Nên là tôi đã quyết định là.
Cai nghiện cho anh và thành công.
Vợ chồng chúng tôi xây dựng nhau năm 22.
Về thì hai vợ chồng cũng vừa mới được.
Mãn hạn tôi ra trước.
Tôi ra năm 2001.
Vợ tôi là 12.
Về chung sống với nhau thì.
Khó khăn lắm.
Tôi nghiện mười mấy 20 năm, hơn 20 năm cơ.
Khi mà nghiện nặng quá rồi.
Đến lúc không có cái gì để mà.
Mà kiếm sống.

Điều may mắn của chị Hương, anh Trường.
Là cả bốn đứa trẻ con của anh chị.
Đều rất thân thiết và thương yêu nhau.
Như anh chị em ruột.
Bởi chúng có cùng hoàn cảnh.
Bố mẹ phải đi chịu án tại trại giam.
Trong thời gian dài.
Thiếu thốn sự quan tâm chăm sóc từ nhỏ.
thiếu thốn sự quan tâm chăm sóc từ nhỏ
Về nhà không có cái giường.
Mà đi xin cái đệm của chị gái.
Thế nằm bốn đứa nằm chung nhau một cái đấy.

Nằm với nhau này.
lúc mà về nhà không có cái giường

Tôi không có nghĩa là chỉ mong trời sáng nhanh để.
Làm không kể tính ngày.
Giờ lúc nào cũng.
Cố gắng làm một cái gì đấy.
Để cho con nó không thể nghĩ là.
Mẹ mình không biết ăn năn hối cải.
Làm lại cuộc đời, sẽ cố gắng làm những gì.
Để cho các con không phải xấu hổ với.

Sau khi giúp chồng cai nghiện ma túy thành công.
Chị Hương cùng chồng tập trung phát triển.
Kinh tế gia đình để mở rộng thêm.
Quy mô của việc nuôi trâu sạch.
Đầu tư mua 5 hecta đất đồi để trồng cỏ.
Và sẽ xây dựng thêm khu vực chuồng trại nuôi.
Trong hơn 2 năm dịch COVID-19.
Giá trâu bò trong nước giảm.
Trang trại nuôi trâu của chị Hương.
Cũng bị ảnh hưởng không nhỏ.
Nhưng số lượng nuôi vẫn luôn duy trì.
Từ 40 đến 50 con.
Nhận thức được rằng con đường hoàn lương.
Đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Không hề đơn giản.
Nên anh chị luôn sẵn sàng giúp đỡ.
Những người có hoàn cảnh từng lầm đường.
Lạc lối như mình.
Anh Nguyễn Trọng Bàng từng chịu án 20 năm tù giam.
Sau khi trở về tái hòa nhập xã hội.
Dù là người ở quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội.
Nhưng anh Bàng lại chọn sinh sống.
Ở thị trấn Quân Chu.
Anh đã được vợ chồng chị Hương giúp đỡ.
Tạo công ăn việc làm, có thu nhập ổn định.
Đầu tiên ông bà ấy về thì.
Hai bàn tay trắng không có cái gì cả.
Anh em thì.
Chơi với nhau lúc kiểu gọi là.
Không có cái hoàn cảnh không có với nhau.
Thì bàn nhau là.
Tham gia với nhau làm những cái gì.
Để nó ra cái kinh tế, ra cái đồng tiền để sống.
Nuôi bản thân thôi.
Thì ông ấy đến lúc mà có rồi.
Thì ông ấy làm lớn thì phải thuê.
Thuê những người làm.
Những người nào mà những.
Quá tuổi chẳng hạn, trong xóm, trong thôn.
Quá tuổi hay hoàn cảnh khó khăn.
Không có công ăn việc làm.
Thì ông bà tạo điều kiện.
Làm cho ông ấy.
Thế tôi cũng làm cho ông ấy một thời gian.
Sang trại chăn nuôi trâu của chị Hương.
Cũng tạo được việc làm cho 5 nhân công.
Làm việc thường xuyên với mức lương trung bình.
Triệu đồng một người. Đây cũng là.
Thu nhập ổn định đối với người.
Lao động tại huyện Đại Từ.
Chị Hương thì.
Sau khi chấp hành xong.
Bản án tái hòa nhập cộng đồng.
Trở về địa phương chị luôn chấp hành tốt.
Chủ trương đường lối, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước thì đã.
Có công ăn việc làm là chăn nuôi.
Để phục vụ đời sống gia đình.
Cũng như là phát triển kinh tế.
Bản thân chị hiện nay thì cũng.
Tạo công ăn việc làm.
Cho địa phương.
Từ ngày cô chú thành lập.
Trang trại thì tôi làm luôn ở đây.
Về mức lương thì.
Bước đầu thì cô cũng trả 5,5 triệu.
6 triệu. Bây giờ thì cô cũng.
Chả tăng lên một tí.
Đồng thời là cô cũng có bồi dưỡng cho chị em.
Sức khỏe lao động thì cô rất là quan tâm.
Trong đó là.
Tôi cũng thấy là cô ấy.
Rất là tình cảm.
Chương trình như chúng tôi nghĩ.
Tạo điều kiện hết mức luôn đấy.
Vượt qua bóng tối của cuộc đời.
Xây dựng lại một cuộc sống gia đình hạnh phúc.
Kinh tế ổn định và phát triển.
Chị Hương giờ đây là một người.
Phụ nữ hoàn lương thành công trên.
Con đường trở về. Là một người.
Có ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Bản thân chị Hương cũng muốn kể câu.
Chuyện của chính cuộc đời mình.
Cho nhiều người từng lầm lỡ như chị.
Để truyền cho họ những động lực.
Quyết tâm làm lại một cuộc đời tốt đẹp.
Hơn, giúp họ vượt qua mặc cảm.
Vươn lên trong cuộc sống.